Liên quan đến vụ việc chủ quán nháng nướng Hiền Thiện, thành phố Bắc Ninh có hành vi đe dọa xúc phạm một khách hàng.
Khi đưa thông tin về thực phẩm tại quán, UBND tp Bắc Ninh đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với ông Nguyễn Văn Thiện, chủ quán nháng nướng Hiển Thiện 30,5 triệu đồng.
Về hành vi vi phạm quy định về an toàn thực phẩm.
Trước đó vào ngày 18 tháng 8, trên mạng xã hội lan truyền thông tin clip phát trực tiếp.
Với nội dung người đàn ông có hành vi chửi đe dọa, ép một phụ nữ quỳ dưới đất gây bức xúc trong dư luận.
Ảnh hưởng sâu đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, thì Công an thành phố Bắc Ninh đã vào cuộc điều tra và ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Nguyễn Văn Thiện và Lăng Văn Tâm về hành vi làm nhục người khác.